Trở về từ chiến trường Campuchia với đôi chân bị liệt vĩnh viễn, người thương binh tên Nguyễn Văn Quẩn đã nỗ lực vươn lên, xây dựng cuộc sống ấm no, gia đình hạnh phúc, trở thành tấm gương thương binh tàn nhưng không phế của huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Với đôi chân không thể đi đứng được, nhưng cũng không muốn trở thành gánh nặng cho gia đình, anh Quẩn xin cha mẹ học nghề sửa chữa điện tử.
Sau 2 năm học thầy ở địa phương, nhận thấy anh có chí phấn đấu, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Tiền Giang giới thiệu lên thành phố Hồ Chí Minh học tại trường dạy nghề Trung ương 2.
Ý chí và nghị lực của người thương binh 1/4 Nguyễn Văn Quẩn đã nhận được sự đồng cảm và sẻ chia của chị Nguyễn Hồ Phương Uyên, một giáo viên tiểu học ở xã Thạnh Nhật, huyện Gò Công Tây. Thấy ảnh này có ý chí vượt khó so với những người mà ví dụ người ta lành lặn nhưng mà người ta không có cái ý chí để vượt khó như ảnh, cho nên tôi quyết định là tiến tới hôn nhân.
Từ khi anh cưới vợ, công việc làm ăn của anh ngày càng phát triển.
Giúp anh có điều kiện sửa chữa lại căn nhà, mở rộng cơ sở buôn bán.
Anh tâm niệm, buôn bán thì có lời.
Nhưng chất lượng sản phẩm phải đặt lên hàng đầu. Nhất là truyền hình buôn bán thì khách hàng cũng.
Đông, hiện tại giờ ảnh được ba đệ tử á, nó chở máy đi giao.
Đối xử với bà con thì rất là tốt, vui vẻ.
Còn khách hàng thì vui vẻ rồi.
Cho nên từ chỗ đó khách hàng ở xa thiệt xa cũng tới.
Rất là may mắn là mình được trở về.
Còn anh em đồng đội thì đã còn ở bển.
Bây giờ thì chính cái chỗ đó thì mình cũng phải cố gắng phấn đấu lên.
Để vượt qua.
Và anh biết rằng mỗi chứng nhận, mỗi bằng khen này.
Ngoài nỗ lực của bản thân anh.
Còn có phần đóng góp của bao đồng đội đã ngã xuống.
Chính điều đó sẽ không cho phép anh dừng lại.
Mà phải tiếp tục phấn đấu vươn lên.
Bằng ý chí và nghị lực của người lính.
Như mấy mươi năm qua anh chưa hề gục ngã.